Ngày hôm nay, cử tri Hàn Quốc bắt đầu tham gia bỏ phiếu sớm bầu cử tổng thống tại 3.552 điểm bỏ phiếu trên toàn quốc.
Thời gian bỏ phiếu sớm diễn ra trong 2 ngày 4 và 5 của tháng 3, bắt đầu từ 6 giờ theo giờ địa phương đến 18 giờ cùng ngày.
Ủy ban bầu cử Trung ương Hàn Quốc ngày 3 tháng 3 cho biết tổng số cử tri đủ điều kiện tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống lần thứ 20 này là 44.197.692 cử tri.
Trong đó có khoảng 44,16 triệu cử tri trong nước và 29 cử tri tại nước ngoài.
Số cử tri có quyền bầu cử đã tăng khoảng 200.000 người so với đợt tổng tuyển cử bầu Quốc hội khóa 21 hồi tháng 4 năm 2021.
Theo luật bầu cử Hàn Quốc, cử tri chỉ cần mang theo giấy tờ tùy thân tới bất cứ điểm bỏ phiếu nào trên toàn quốc là có thể bỏ phiếu mà không phải đăng ký trước.
Riêng những cử tri đang thực hiện cách ly do mắc COVID-19 sẽ được tham gia bỏ phiếu sớm vào ngày thứ hai của thời gian bỏ phiếu sớm.
Ngày 5 tháng 3.
Tại điểm bỏ phiếu được chỉ định trước thời điểm đóng cửa 1 giờ và trong ngày bầu cử chính thức.
ngày 9 tháng 3, trong khoảng thời gian từ 18 h đến 19 h 30 phút.
Trước đó, tối ngày 2 tháng 3, bốn ứng cử viên chính tranh cử tổng thống gồm Lee Jae-myung của Đảng Dân Chủ cầm quyền.
Yoon suk yeol của Đảng Quyền lực Nhân dân đối lập chính.
Ahn Cheol-soo của Đảng Nhân dân Trung Dung và Sim Sang Cheung của Đảng Công lý Tiến bộ.
Đã có cuộc tranh luận trực tiếp cuối cùng trên truyền hình.
Theo kết quả thăm dò dư luận công bố sáng ngày 2 tháng 3 do Realmeter tiến hành.
Trong ngày 28 tháng 2 và ngày 1 tháng 3, ứng cử viên Yoon Suk Yeol đang dẫn trước đối thủ chính Lee Jae-myung 3,2.